Trong bản tuyên ngôn độc lập đọc ngày 2 tháng 9 năm 1945 tại quảng trường Ba Đình.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Bác nói.
Độc lập, tự chủ về chính trị là điều kiện tiền đề để xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ.
Ngược lại, độc lập tự chủ về kinh tế là điều kiện bảo đảm độc lập tự chủ về chính trị.
Bởi một quốc gia đói nghèo thường xuyên phải dựa vào viện trợ quốc tế.
Thì khó có thể giữ vững được độc lập tự chủ về chính trị.
Mươi năm qua, Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam vẫn ghi nhớ và thực hiện theo di chúc của người.
Nỗ lực xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ, làm nền tảng dương cao ngọn cờ độc lập dân tộc.
Những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Chính phủ, nền kinh tế đất nước đã có diện mạo mới.
Từ một nước kém phát triển trở thành nước đang phát triển, có thu nhập trung bình.
Và đang thực hiện mục tiêu đưa nước ta phát triển trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Việt Nam được đánh giá là một.
Trong những cái quốc gia có cái nền kinh tế năng động và có nhiều tiềm năng ở trong khu vực.
Duy trì tốt cái tính độc lập tự chủ của nền kinh tế.
Ổn định kinh tế vĩ mô của chúng ta luôn luôn được chủ động.
Không bị ảnh hưởng nhiều của những biến động trong các quan hệ kinh tế của các nước khác.
Và tạo cái tiền đề cho các nhà đầu tư đầu tư thực sự là có hiệu quả và tạo ra cái ổn định của đời sống nhân dân.
Chúng ta cũng rất là kỳ vọng rằng đến năm.
45 thì chúng ta cũng đạt được cái mốc.
Là một cái quốc gia phát triển thịnh vượng.
Cùng với công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng phát triển và giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô trong nước.
Việt Nam đã chủ động tham gia quá trình toàn cầu hóa kinh tế thế giới.
Không chỉ về thương mại và đầu tư.
Với các định chế toàn cầu và tổ chức hợp tác khu vực.
Mở rộng quan hệ song phương với các nước.
Từng bước tham gia có hiệu quả vào quá trình phân công quốc tế.
Tham gia chuỗi giá trị sản xuất và chuỗi phân phối toàn cầu.
Chúng ta đã có một cái bước tiến.
Mạnh mẽ trong cái quá trình mở cửa hội nhập nền kinh tế.
Và có thể nói là việc ký kết cái hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU.
Cũng như CPTPP là những ví dụ điển hình.
Chúng ta đã chấp nhận những cái luật chơi ở cấp độ cao nhất trên phạm vi toàn cầu.
Hiện nay trong khu vực ASEAN.
Độ mở của nền kinh tế Việt Nam chỉ sau Singapore.
Chúng ta đang là một cái nền kinh tế đang đi tiên phong trong quá trình hội nhập.
74 năm.
Sau ngày giành được độc lập.
Đất nước đã có nhiều bước tiến vượt bậc trên mọi lĩnh vực.
Vị thế của Việt Nam ngày càng được nâng cao.
Đó là kết quả khát vọng vươn lên của toàn dân tộc.
Khát vọng một Việt Nam hùng cường.
Đất nước ta độc lập là có rồi.
Nhưng mà phải hùng cường.
Cái khát vọng đầu tiên là phải một nước hùng cường.
Ta phải xứng đáng là một thành viên.
Mà có tiếng nói ở trong cộng đồng quốc tế.
Chúng ta có một vị thế mà người ngoài, nước ngoài phải nể trọng.
Nể trọng ở nghĩa là tôn trọng tiếng nói của chúng ta.
Nể trọng ở nghĩa là rất là phải cân nhắc nếu xâm phạm đến lãnh thổ.
Xâm phạm đến các quyền của một dân tộc như dân tộc Việt Nam.
Bởi vì dân tộc đó là hùng cường.
Với quyết tâm và ý chí hành động thực hiện nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đảng, Chính phủ và toàn dân ta.
Quyết tâm tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Các nghị quyết Trung ương 5 khóa 12, trên cơ sở đó xây dựng nền kinh tế độc lập.
Tự chủ và chủ động hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Chú trọng nguồn lực con người và phát triển khoa học công nghệ.
Trên cơ sở gắn với cách mạng công nghiệp lần thứ tư để đổi mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả nền kinh tế, đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.